Ngày hôm nay ba tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phiên tòa xét xử hai nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Đà Nẵng và đồng phạm.
Trong vụ thâu tóm nhà đất công sản ở Đà Nẵng với phần xét hỏi các bị cáo.
Trả lời phần xét hỏi, bị cáo Đào Tấn Bằng, cựu Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng khẳng định.
Người có thẩm quyền ra quyết định chuyển nhượng các dự án công sản trên địa bàn thành phố ở thời điểm phạm tội là cựu chủ tịch Trần Văn Minh.
Bị cáo này cũng thừa nhận có tham gia soạn thảo công văn 8332 để Trần Văn Minh ký chuyển nhượng quyền sử dụng khu đất cho Phan Văn Anh Vũ.
Tuy nhiên, đây là nhiệm vụ chính trị liên quan đến văn bản mật của Bộ Công an để bảo vệ Đảng, Nhà nước chứ không hưởng lợi gì.
Tại phiên tòa, trong phần kiểm tra căn cước, Phan Văn Anh Vũ đã khai học hết lớp 10 trên 12.
Đến nay chưa biết bằng cách nào mà Vũ Nhôm được tuyển dụng vào làm tình báo viên, sau này đã bị cho ra khỏi ngành và khai trừ đảng.
Sau khi có tên tuổi và có mối quan hệ với các lãnh đạo, Vũ Nhôm đã được ưu ái thâu tóm nhiều dự án đất đai ở Đà Nẵng.
Biết được công ty cổ phần cung ứng tàu biển Đà Nẵng được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đồng ý bán nhà đất công sản số 20 Bạch Đằng không qua đấu giá.
Vũ Nhôm đã chỉ đạo cho em vợ là Nguyễn Quang Thành đến gặp Lê Anh Tuấn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
kiêm giám đốc công ty cổ phần cung ứng tàu biển Đà Nẵng để thỏa thuận nội dung.
Công ty này đứng ra làm thủ tục mua nhà đất, sau đó chuyển nhượng lại cho Vũ.
Cũng giống như nhiều bị cáo đã khai, tại tòa, bị cáo Tuấn nói lãnh đạo cấp cao nhất của thành phố thời điểm đó chỉ đạo.